Các chuyên gia về thần kinh đã cảnh báo đột quỵ não đang gia tăng ở người trẻ tuổi tại nước ta.
Trong vòng 12 năm qua, số người trẻ bị đột quỵ não tăng tới gần 50%.
Chủ yếu là những người lạm dụng bia rượu thuốc lá và tình trạng béo phì văn phòng.
Đáng chú ý là mặc dù đột quỵ là bệnh gây chết người và tàn phế cao, nhưng chúng ta có thể phòng ngừa được.
Theo đó thì cần tránh nguy cơ đột quỵ bằng thói quen sống tích cực, không lạm dụng bia rượu, thuốc lá.
Các chất kích thích, có chế độ ăn uống điều độ, hợp vệ sinh, cân đối các chất.
Nên ăn nhiều rau xanh, hoa quả tươi, giảm muối, giảm mỡ, tập thể dục hàng ngày.
Tránh tình trạng căng thẳng thần kinh quá mức và kéo dài.